Trước sự cấp thiết của công trình bến cảng và khu dịch vụ hậu cần nghề cá Tam Quang, tỉnh Quảng Nam.
Các đơn vị thi công đang nỗ lực hết mức, tranh thủ tối đa thời tiết thuận lợi để thi công.
Đảm bảo tiến độ và kỹ thuật, đồng thời nhanh chóng đưa công trình vào phục vụ.
Dự án bến cảng cá và khu dịch vụ hậu cần nghề cá Tam Quang gồm các hạng mục chính như hệ thống dịch vụ xăng dầu.
Nhà máy nước đá, kho lạnh bảo quản, bến cảng cập tàu dạng bến liền bờ.
Luồng tàu có độ sâu tối thiểu 5 mét, bảo đảm cho tàu cá có công suất trên 1.000 tấn ra vào tiêu thụ sản phẩm và làm hậu cần an toàn.
Đây là dự án đầu tiên trong hệ thống cảng cá và dịch vụ hậu cần nghề cá của tỉnh Quảng Nam. Đây là một cảng cá, công trình trọng điểm của Ban quản lý dự án nông nghiệp phát triển nông thôn. Thì về kết cấu thì công trình nó cũng là công trình bình thường, cảng cá bình thường, nhưng mà ở đây yêu cầu chủ yếu về tiến độ chứ còn về kỹ thuật và các thứ về cọc nhồi, cọc đóng hay là cọc cừ.
Thì là những cái công nghệ đã từng được áp dụng rất nhiều ở tỉnh Quảng Nam cũng như các vùng lân cận và trên đất nước Việt Nam. Tỉnh Quảng Nam hiện có khoảng 4.300 phương tiện nghề cá với tổng công suất trên 220.000 tấn, là địa bàn trọng điểm nghề cá của khu vực miền Trung.
Để phát triển nghề cá bền vững, tỉnh Quảng Nam đang nỗ lực tổ chức lại nghề cá theo hướng vươn khơi.
Đánh bắt xa bờ, khai thác và bảo vệ bền vững nguồn lợi thủy sản, hoàn thiện hạ tầng dịch vụ nghề cá để góp phần nâng cao giá trị sản phẩm.
Cảng cá Tam Quang là một trong 14 dự án trọng điểm của tỉnh để chào mừng Đại hội tỉnh Đảng bộ lần thứ 23.
Theo chỉ đạo của ban nhân tỉnh thì công trình này phải được đầu tư xây dựng, hoàn thành và đưa vào sử dụng trước tháng 10 năm.
Để phát triển kinh tế biển của tỉnh gắn với bảo vệ an ninh quốc phòng trên biển.
với bờ biển dài
Với bờ biển.
Ngư trường rộng lớn cộng với lượng tàu thuyền có công suất lớn, trang thiết bị đi biển hiện đại.
Tỉnh Quảng Nam đã xác định sẽ từng bước đầu tư hoàn thiện hệ thống hạ tầng dịch vụ nghề cá.
Để đưa kinh tế biển trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của địa phương.